YouCan là cuộc thi tìm kiếm nguồn nhân lực do Câu lạc bộ Kỹ năng Cuộc sống thuộc Học viện Tài chính tổ chức thường niên.
Sau 8 năm không ngừng thay đổi và phát triển, cuộc thi đã trở thành nơi tìm kiếm và tôn vinh các bạn sinh viên có đầy đủ kiến thức chuyên môn.
Phẩm chất năng lực, đáp ứng các yêu cầu của các nhà tuyển dụng trong thời hội nhập.
Mỗi năm, cuộc thi thu hút trên 1 thí sinh đến từ hơn 30 trường đại học, cao đẳng đăng ký tham gia.
Năm nay, YouCan 2019 sẽ chính thức trở lại với một kịch bản chuyên nghiệp, thực tế và kịch tính hơn.
UCAN 2019 đánh giá thí sinh dựa trên ba yếu tố: thái độ, kỹ năng và kiến thức qua ba vòng thi: khởi tranh, trải nghiệm thực tế và chung kết.
Theo kế hoạch, đêm chung kết cuộc thi sẽ diễn ra vào ngày 14 tháng 9 năm 2019 tại Hà Nội.